Thưa quý vị và các bạn.
Lịch sử nghìn năm của dân tộc Việt Nam với nhiều dấu ấn, sự kiện hào hùng.
Luôn là nguồn cảm hứng dồi dào, khơi gợi nhiều đề tài lớn cho hoạt động sáng tạo văn học nghệ thuật.
Trong đó có cả thể loại tiểu thuyết và truyện ngắn.
Tuy nhiên, vài năm gần đây, theo đánh giá của giới chuyên môn.
Dường như chất lượng nghệ thuật của phần lớn tiểu thuyết lịch sử được sáng tác và xuất bản mới.
Vẫn chưa thể vượt qua cái bóng của các tác phẩm nổi tiếng cùng thể loại giai đoạn trước.
Chưa đáp ứng được sự kỳ vọng của độc giả.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay, xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết của tác giả Phan Kỳ có tiêu đề.
Không tùy tiện hư cấu về lịch sử.
Trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Cùng với sự trở lại của đề tài chiến tranh cách mạng và lực lượng vũ trang.
Thời gian gần đây nhiều tác giả, đặc biệt là một số cây viết trẻ.
Tỏ ra quan tâm, tập trung sáng tác với góc nhìn đa dạng về các giai đoạn.
Các nhân vật khác nhau trong lịch sử như thời kỳ Tây Sơn, nhà Nguyễn.
Thân phận con người phản chiến trong chế độ Sài Gòn trước năm.
Biến cố thời đại dưới góc nhìn của giới nữ.
Điểm mạnh của các tác giả trẻ là sự táo bạo trong việc tìm kiếm.
Triển khai các đề tài ít được đề cập kỹ lưỡng trong tác phẩm của thời kỳ trước.
Điều này có được từ sự tìm tòi của cá nhân, kết hợp quá trình tiếp nhận các nghiên cứu.
Giả thuyết, quan niệm lịch sử của một số học giả trong nước và quốc tế mới công bố.
Thật vậy, ít ai ngờ mới bước sang tuổi 24, Huỳnh Trọng Khang đã là tác giả mộ phần.
Tuổi trẻ và Những vọng âm nằm ngủ.
Hai cuốn tiểu thuyết được coi là hiện tượng trên văn đàn gần đây.
Và từ năm 2015 đến năm 2017, một cây bút trẻ khác là Trường An đã ra mắt bốn cuốn tiểu thuyết lịch sử.
Xoay quanh cuộc đời của các vị vua đầu triều Nguyễn và ít nhiều đã nhận được phản hồi tích cực.
Từ hai nhà văn lão làng Nguyễn Xuân Khánh và Hoàng Quốc Hải.
Trong thể loại truyện ngắn, sẽ là thiếu sót nếu bỏ qua các nhà văn thế hệ 8.
Như Nguyễn Thị Kim Hòa, Đinh Phương.
Đó là chưa kể sáng tác về đề tài lịch sử đã và đang lan rộng trên mạng xã hội.
Website cá nhân hay các diễn đàn trên internet như dự án Việt Triều Ám Sử.
Sùng Vũ Môn của tác giả Phạm Thúy Quỳnh.
Đặc biệt, không thể phủ nhận nỗ lực, thành công trong khi sáng tạo về đề tài lịch sử.
Của một số tác giả mà tên tuổi đã được khẳng định trên văn đàn.
ở đây có thể kể đến nhiều câu chuyện nhưng không thể phủ nhận nỗ lực
Trong đó có các tác phẩm hồi ký tạo được tiếng vang lớn như.
Biên bản chiến tranh 123475 của Trần Mai Hạnh.
Quảng Trị 1972 của Nguyễn Quang Vinh.
Chuyện lính Tây Nam của Trung Sĩ.
Điểm mạnh của các tác giả nói trên là khả năng khai thác các vấn đề.
Sự kiện lịch sử, kinh nghiệm được tích lũy qua những năm tháng sống.
Chiến đấu trong chiến tranh.
Khiến tác phẩm của họ vừa có giá trị về mặt văn chương.
Vừa là tài liệu sử học đáng tham khảo.
Nhất là khi tự thuật, phi hư cấu có xu hướng trở nên phổ biến.
Còn quá sớm để khẳng định tiểu thuyết tự thuật sẽ soán ngôi tiểu thuyết hư cấu.
Như nhận định của một nhà phê bình.
Nhưng không thể phủ nhận.
Những cuốn sách trên đã và đang để lại nhiều dấu ấn trên thị trường sách Việt Nam.
Mà minh chứng rõ nhất là tần suất xuất hiện của các tác phẩm này trên các phương tiện truyền thông.
Số lần tái bản và các giải thưởng có giá trị được nhận.
Dù vậy, chất lượng của phần lớn các tác phẩm văn chương về đề tài lịch sử hiện nay nhìn chung chưa cao.
Nếu không muốn chỉ ra một thực tế đáng buồn là hiện tượng một số người viết tiểu thuyết lịch sử.
Chỉ vì chạy theo mốt, thậm chí vì muốn nổi danh hay mục đích tư lợi khác.
Bởi làn sóng lấy ngôn tình chuyên trở sử liệu, đọc ngôn tình để hiểu lịch sử.
Được một số cây bút trẻ cổ suý qua tác phẩm và phát ngôn như đang trở thành một hiện tượng đáng lo ngại.
Bắt chước loại đề tài đang thịnh hành trong các cuốn sách ngôn tình cổ trang ở Trung Quốc.
Nội dung của một số tiểu thuyết, truyện ngắn lịch sử của một số tác giả trẻ.
Chỉ xoay quanh những mối tình bi lụy đau khổ như Thành Kỳ Ý, Thiên Hạ Là Nàng.
Ngoài bờ đông là mặt trời, Vũ Tịch.
Thậm chí một vài tác giả còn sẵn sàng xuyên tạc.
Bịa đặt thêm các sự kiện không có trong chính sử, tạo ra những câu chuyện tình phi lý.
Xu hướng sử dụng chất liệu lịch sử.
Để sáng tạo ra tác phẩm có nội dung nhảm nhí giật gân.
Cũng khiến người đọc không khỏi sốc bởi sự sáng tạo quá đà của tác giả.
Điển hình, có thể kể đến hai cuốn tiểu thuyết kinh dị.
Đại Nam Liệt Truyện và Lý Triều Dị Truyện của Phan Cuồng.
Hay chuyện trinh thám Minh mạng mật chỉ của Giản Tư Hải.
Thử thách mình qua các đề tài lịch sử vốn được ít người khai thác.
Là hướng đi được nhiều tác giả đương đại, nhất là người viết trẻ, lựa chọn.
Điều này cho thấy khát vọng, nỗ lực của các cây bút trẻ.
Để có được tác phẩm văn chương về lịch sử đáng chú ý.
Cũng như sự dũng cảm trong lao động sáng tạo.
Tuy nhiên, chỉ tham vọng và lòng dũng cảm là chưa đủ.
Để tác giả thành công trong những đề tài gai góc.
Giải mã những nhân vật phức tạp trong lịch sử Việt Nam.
Trong đó có một số nhân vật có rất ít sử liệu cụ thể mà lai lịch.
Hành vi lại thường gắn với truyền thuyết, chuyện kể.
Đặc biệt là hiện nay chúng ta đang thiếu hẳn.
Các cây bút viết tiểu thuyết, truyện ngắn lịch sử cho trẻ em.
Như các cố nhà văn Nguyễn Huy Tưởng hay Hà Ân.
Nói cách khác thì các tác phẩm như Lá cờ thêu sáu chữ vàng.
Trăng nước Trương Dương, Ông Trạng thả diều.
Vẫn chưa có sự kế tục xứng đáng.
Chưa kể, cũng phải thẳng thắn nhận xét rằng.
Nội dung, hình thức của một số tiểu thuyết, truyện ngắn.
Về đề tài lịch sử xuất hiện thời gian qua.
Còn cho thấy tác giả thiếu chuẩn bị kỹ lưỡng về kiến thức.
Tư liệu, cách thức triển khai.
Đề tài, thậm chí hổng kiến thức.
Hiểu sai, suy diễn chủ quan về lịch sử.
Khiến tác phẩm trở nên rối rắm, thiếu mạch lạc.
Tình trạng phô kiến thức.
Xa vào lối trình bày diễn giải lan man.
Cũng là điểm trừ của các tác phẩm kiểu này.
Nguy hiểm hơn là hiện tượng không ít tác giả tỏ ra.
Đồng thuận với các giả thuyết chủ quan.
Thiếu căn cứ khoa học đã được công bố.
Kết quả là họ đã vô tình hoặc cố ý.
Truyền đạt chi thức sai lạc, xuyên tạc.
Gây hiểu lầm.
Về nhân vật, về giai đoạn lịch sử.
Điều này dẫn đến tình trạng không đồng tình.
Bất bình, thậm chí phản ứng của không ít độc giả.
Mà vô số ý kiến, nhận định của người đọc.
Trên những trang đánh giá sách thông dụng.
Mà tiêu biểu là Goodreads.
Đã phần nào phản ánh tình trạng quan ngại kể trên.
Trình độ của phần lớn đội ngũ cố vấn.
Biên tập văn chương về đề tài lịch sử tại Việt Nam.
Hiện vẫn còn những bất cập.
Còn hiếm những cá nhân cho thấy năng lực.
Ở trình độ cao.
Trong đó có cả.
Tâm lý e ngại phải tranh luận với chính tác giả.
Nên dường như công việc biên tập sách văn học.
Về đề tài lịch sử.
Mới chỉ dừng lại phần nhiều.
Ở việc soát lỗi chính tả.
Thiếu đi tâm huyết đầu tư công sức trí tuệ.
Để nâng tầm cho tác phẩm.
Hệ quả là.
Sách đến tay bạn đọc.
Vẫn còn vô số hạt sạn.
Sai sót đáng tiếc.
Làm mất đi cái hay cái đẹp.
Của các tác phẩm văn học.
Huỳnh Trọng Khang sẽ thành công hơn.
Trọn vẹn hơn với hai tác phẩm.
Mộ phần tuổi trẻ.
Và Những vọng âm nằm ngủ.
Nếu các tiểu thuyết của tác giả này.
Không mắc phải nhiều lỗ hồng.
Về kiến thức lịch sử.
Văn hóa, địa lý.
So với các tác phẩm văn chương.
Cùng đề tài của thời kỳ trước.
Hiện nay một số tiểu thuyết.
Truyện ngắn lịch sử.
Có xu hướng khai thác.
Khía cạnh tâm lý của nhân vật.
Qua đó cố gắng làm sáng tỏ.
Một số phần khuất lấp của quá khứ.
Thậm chí có ý muốn giải thiêng.
Điều này đã được không ít người viết.
Song đây là một xu hướng phức tạp.
Và suy nghĩ chủ quan.
Hư cấu chủ quan.
Khó có thể đưa tới thành công.
Có lẽ vì thế.
Không ít tác giả.
Kể cả cây bút lão thành.
Dường như đã bất lực.
Trong khi cố gắng giải thiêng.
Một số hình tượng.
Vốn rất quen thuộc.
Với các thế hệ người Việt Nam.
Chưa kể tình trạng.
Một số tác giả lạm dụng.
Yếu tố câu khách rẻ tiền.
Như việc mô tả chi tiết.
Quan hệ tình dục tràn lan.
Gây phản ứng.
Trong dư luận xã hội.
Không phải điều tác giả muốn.
Và theo đuổi.
Tất yếu sẽ dẫn đến.
Thành công của tác phẩm.
Bởi vấn đề còn phụ thuộc.
Vào rất nhiều yếu tố.
Trong đó nổi lên.
Là tầm trí tuệ.
Khả năng sáng tạo.
Trong bối cảnh đó.
Bộ đôi tiểu thuyết.
Trần Khánh Dư.
Và Trần Quốc Toàn.
Của nhà văn Lưu Sơn Minh.
Chính là điểm sáng.
Rất cần trân trọng.
Là quốc gia có vị thế.
Địa chính trị quan trọng.
Con người Việt Nam.
Luôn gắn liền.
Bề dày lịch sử hào hùng.
Với nhiều biến động.
Nhiều sự kiện.
Thời khắc cá nhân.
Mang dấu ấn thời đại.
Đây chính là nền tảng.
Là kho tàng vô giá.
Để gợi mở nhiều cảm hứng.
Sáng tác cho đội ngũ văn nghệ sĩ.
Nhưng thực tiễn sáng tạo.
Văn chương nói riêng.
Sáng tạo nghệ thuật.
Về lịch sử nước nhà nói chung.
Lại chưa đáp ứng được.
Kỳ vọng của xã hội.
Của cộng đồng.
Chưa sánh vai được.
Với một số quốc gia.
Trong khu vực.
Đây cũng là lý do.
Dẫn đến tình trạng.
Một số độc giả.
Nhất là các độc giả trẻ.
Chỉ biết đến các nhân vật.
Lịch sử ngoại lai.
Còn thờ ơ.
Thiếu quan tâm.
Lịch sử dân tộc.
Nhiều người tỏ ra thích thú.
Khi luận bàn.
Về các sự kiện giã sử.
Được tô vẽ màu mè.
Hay các trận chiến lịch sử.
Của nước ngoài.
Xong lại mù mờ.
Thiếu lưu tâm.
Đến chiến công hiển hách.
Của các triều đại.
Lý, Trần, Lê, Tây Sơn.
Thực tế khi tiếp cận.
Nhiều nhà văn cũng bất ngờ.
Choáng ngợp với thực tế.
Ngồn ngộn chất liệu.
Trong lĩnh vực đề tài.
Về lịch sử nước nhà.
Nhưng đáng tiếc.
Họ lại chưa quan tâm.
Một cách rốt ráo.
Để rồi tiếc nuối.
Khi sáng tác.
Còn có sai lầm.
Sáng tác về đề tài lịch sử.
Luôn là một trong số.
Các thách thức lớn.
Đối với nhà văn.
Kể cả nhà văn nổi tiếng.
Sự gia tăng đội ngũ sáng tác.
Về số lượng tác phẩm.
Về đề tài lịch sử.
Trong thời gian gần đây.
Là tín hiệu đáng mừng.
Nhưng dẫu thế.
Độc giả vẫn đòi hỏi.
Và trông chờ.
Những tác phẩm.
Thật sự có giá trị.
Tư tưởng nghệ thuật.
Chứ không phải là.
Những trang viết.
Nhân danh viết.
Về đề tài lịch sử.
Song đầy tình tiết phản cảm.
Yếu tố kinh dị.
Hoặc sáng tạo tùy tiện.
Tự bộc lộ lỗ hổng.
Khó chấp nhận.
Về tri thức.
Quý vị và các bạn.
Vừa theo dõi bài viết.
Không tùy tiện hư cấu.
Về lịch sử.
Của tác giả Phan Kỳ.
Phần tiếp theo của chương trình.
Là phần trích bài.
Giới hạn của hư cấu lịch sử.
Của tiến sĩ Nguyễn Thanh Tâm.
Bài đăng trên báo.
Quân đội Nhân dân.
Lịch sử hiểu như là chính sử.
Chỉ là giới hạn ngắn nhất.
Trong khả năng trở về.
Quá khứ của nhà văn.
Nhà văn có thêm.
Những con đường.
Những khả năng khác.
Trong việc trở về quá khứ.
Từ những vật liệu.
Phi lịch sử.
Văn chương viết về lịch sử.
Tự nó không phải là lịch sử.
Và nó không có nhiệm vụ.
Phải chồng khít với lịch sử.
Nhưng nhà văn trở về.
Quá khứ như thế nào.
Và điều gì giúp họ?
Đến được với những điều.
Còn ẩn sâu.
Trong bóng tối của lịch sử.
Cái mà chúng ta gọi là lịch sử.
Đã ngầm nói lên.
Sự bất lực của sử gia.
Trong việc tái hiện quá khứ.
Khoảng trống còn lại.
Là cơ hội của nhà văn.
Cái bẫy nằm.
Ngay phía bóng tối.
Nơi mà lịch sử.
Đã ngừng lại.
Một số nhà văn.
Vẫn loanh quanh.
Để rồi tô vẽ.
Hay diễn giải thêm.
Những gì lịch sử.
Đã ấn định.
Dù có thể đó.
Cũng chưa hẳn.
Là thực sự.
Nhà văn cần biết.
Rõ bối cảnh.
Thân phận của mảnh vỡ đó.
Để không biến.
Một chiếc bình gốm.
Thành chiếc lọ bằng đồng.
Giới hạn của hư cấu.
Nằm ở đó.
Chưa kể những đường biên.
Có thể được vượt qua.
Về mặt thời đại.
Hay tín ngưỡng.
Chính trong những quy chiếu này.
Văn chương viết về lịch sử.
Không cần thiết.
Phải hướng đến việc.
Mô tả lịch sử.
Đã có các sử gia.
Nó cũng không dành.
Cho những người.
Chỉ nhằm thỏa mãn.
Trí tưởng tượng.
Hay sự hời hợt.
Với quá khứ.
Càng không dành.
Cho những kẻ cơ hội.
Ăn bám vào sự kiện.
Nhân vật của đời xưa.
Nhắc lại câu nói.
Quen thuộc của Dumas.
Lịch sử chỉ là.
Để nhà văn.
Treo bức tranh của mình.
Như một điểm tựa.
Về mặt quan điểm.
Họ muốn nhấn mạnh.
Đến bức tranh.
Của trí tưởng tượng.
Mà vô tình.
Quên mất rằng.
Vẫn là điều.
Cần được ý thức.
Một cách liên tục.
Nhưng tất cả.
Sẽ đổ ụp xuống.
Khi nhà văn.
Tu chát quá nhiều.
Vào bức tranh hư cấu.
Sự quan tâm.
của văn chương nghệ thuật
Đến lịch sử.
Phản ánh những câu chuyện.
Của thực tại.
Một vài khía cạnh.
Sẽ góp phần.
Soi sáng quá khứ.
Nhưng ở phần.
Trong tư cách nghệ thuật.
Không phải lịch sử.
Vẫn phải phô bày.
Vẻ đẹp thẩm mỹ.
Những thông điệp.
Về nhân sinh.
Từ quá khứ.
Trong tổng thể.
Của một cộng đồng.
Văn chương viết.
Về lịch sử.
Minh định lịch sử.
Tạo ra những khả năng.
Hướng đến việc.
Kiến tạo giá trị.
Cho thấy tầm vóc.
Của dân tộc.
Trên hành trình.
Từ quá khứ.
Đến hiện tại.
Cùng khả năng.
Ở tương lai.
Chương trình hôm nay.
Tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị.
Và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.